Đội quản lý thị trường số 3 thuộc Cục Quản lý Thị trường Phú Yên vừa phối hợp với Cảnh sát Kinh tế tỉnh và Công an huyện Đông Hòa.
Kiểm tra đột xuất, phát hiện một điểm bán dầu lậu ở thôn Vũng Rô, xã Hòa Xuân Nam, huyện Đông Hòa.
Tại đây, dầu được đựng trong nhiều thùng nhựa để bán cho các tàu thuyền, vi phạm các quy định về kinh doanh xăng dầu.
Gây mất an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng xác định chủ điểm bán dầu không biển hiệu là của bà Nguyễn Thị Hòa trú tại địa phương.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Hòa không xuất trình được bất cứ giấy tờ gì liên quan đến kinh doanh xăng dầu.
Vi phạm các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đoàn kiểm tra đã niêm phong toàn bộ các phương tiện phục vụ cho việc mua bán dầu để tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.